Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Chủ tịch hãng Deloitte toàn cầu David Gruisen.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chào mừng Chủ tịch hãng David Crusen tham dự hội nghị thượng đỉnh các tổng giám đốc doanh nghiệp APEC tại Việt Nam.
Chủ tịch hãng David Grussen trân trọng cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành thời gian tiếp.
Chúc mừng Việt Nam đã tổ chức thành công tuần lễ cấp cao APEC 2017 với hơn 2.000 nhà lãnh đạo các nền kinh tế và doanh nghiệp đã tham dự.
Trao đổi và thảo luận rất nhiều vấn đề quan trọng trong phát triển kinh tế. Điều này đã khẳng định vị thế và uy tín của Việt Nam trong APEC.
Chủ tịch Deloitte toàn cầu cảm ơn Chủ tịch Quốc hội trên cương vị công tác tại Bộ Tài chính trước đây đã tham gia vào việc công bố thành lập Deloitte Việt Nam.
Đóng góp quan trọng vào sự thành công của Deloitte Việt Nam hiện nay.
Chủ tịch Quốc hội nêu rõ Việt Nam đã và đang hội.
Nhập quốc tế ngày càng sâu rộng, là thành viên của nhiều hiệp hội hợp tác kinh tế, thương mại quan trọng trong khu vực cũng như trên phạm vi toàn cầu.
Do đó, vai trò của kiểm toán độc lập trong việc kiểm toán, tư vấn cho doanh nghiệp, cho nhà nước là hết sức quan trọng.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn Deloitte toàn cầu sẽ tiếp tục đầu tư phát triển Deloitte Việt Nam.
Quan tâm đến công tác đào tạo nguồn nhân lực kiểm toán độc lập để nâng cao hơn nữa chất lượng hoạt động, tính cạnh tranh và vị thế của Deloitte Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội cũng mong muốn.
Deloitte Toàn cầu sẽ chia sẻ những thông tin, kinh nghiệm với các cơ quan của Quốc hội Việt Nam.
Phục vụ cho hoạt động thẩm tra, giám sát các vấn đề về kinh tế, tài chính, ngân sách nhà nước của Quốc hội Việt Nam.
Trong bối cảnh thế giới đang thay đổi hết sức nhanh chóng với sự tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Toàn cầu hóa thì sự chia sẻ kinh nghiệm, chi thức là hết sức quan trọng.
Nhấn mạnh điều này, Chủ tịch Deloitte toàn cầu khẳng định luôn sẵn sàng chia sẻ với Việt Nam những thông tin hữu ích.
Những kinh nghiệm mà Deloitte toàn cầu có thế mạnh như về phát triển đô thị thông minh, kiểm toán, thị trường vốn.
Tiếp tục mở rộng các lĩnh vực hoạt động của Deloitte Việt Nam.